Quan đến vụ án mua bán trái phép 1.415 bánh heroin. Phiên tòa sơ thẩm xét xử 23 bị cáo trong đường dây mua bán ma túy trái phép xuyên quốc gia này đã bước vào phần luận tội và tranh luận, và phóng viên Ngô Thủy sẽ đưa tin từ phiên tòa. Thưa quý vị các đồng chí, tiếp tục phiên tòa xét xử các bị cáo trong đường dây mua bán trái phép 1.415 bánh heroin tại Hòa Bình, thì ngày hôm qua là ngày 9 tháng 3 thì sau khi đọc bản luận tội, Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị mức án tử hình đối với 11 bị cáo. Theo đó, vị đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị hội đồng xét xử xem xét và tuyên phạt mức án tử hình đối với 11 bị cáo phạm tội mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy gồm Trần Đức Duy, Nguyễn Trung Kiên, Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Thành Nam, Lương Xuân Vững, Chu Văn Hậu, Phạm Văn Mạnh, Vi Văn Tuấn, Bế Văn Thắng, Lý Tiến Đông, Triệu Văn Duy. Đề nghị mức án tù chung thân đối với 8 bị cáo gồm Nguyễn Thanh Yên, Đặng Minh Châu, Tô Văn Quốc, Lục Văn Thượng, Ngô Quốc Mạnh, Nông Văn Phương, Đào.
Mức án 20 năm tù đối với 3 bị cáo gồm Đàm Văn Quang, Nguyễn Mạnh Hùng, Phạm Văn Quỳnh. Mức án từ 24 đến 38 tháng tù đối với bị cáo Vũ Thị Thu Hảo về hành vi không tố giác tội phạm. Và đây được xem là những đề nghị hình phạt nghiêm khắc và thích đáng đối với tội danh của từng bị cáo.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày 10 tháng 3, là ngày xét xử thứ 12 và phiên tòa tiếp tục bước vào phần tranh luận giữa các luật sư bào chữa cho các bị cáo và đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa. Dự kiến phần tranh luận sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Liên quan đến vụ phát hiện triệt phá đường dây rút ruột xăng dầu tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm qua, sau khi bắt giữ được 4 đối tượng, Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an cho biết đã phối hợp mở rộng điều tra và bắt giữ thêm hàng chục đối tượng khác có.
Liên quan đến đường dây quy mô lớn này. Những điều tra ban đầu cũng cho thấy đường dây này hoạt động rất tinh vi trong khoảng một năm trở lại đây với sự tham gia của nhiều đối tượng cộng cán.
Như tin đã đưa, bất ngờ ập vào một bãi đất trống sát tổng kho xăng dầu Cát Lái, lực lượng công an đã bắt quả tang 4 đối tượng gồm Võ Sương, tài xế xe bồn, Trần Thanh Quý, phụ xe bồn, Đoàn Anh Dũng và một đối tượng tên Bình chưa rõ lai lịch đứng ra mua xăng dầu rút trộm, đang phá niêm trì, xả van rút xăng dầu.
Khám xét 7 địa điểm khác, lực lượng công an bắt giữ tổng cộng gần 30 đối tượng, thu giữ lượng lớn tăng vật.
Qua điều tra, các trinh sát phát hiện ba nhóm đối tượng do Huỳnh Minh Dũng, anh em Đoàn Anh Tuấn, Đoàn Anh Kiệt, Đoàn Anh Dũng, Trần Tình, Nguyễn Thị Ngọc Tuyền đã có hành vi móc nối với các tài xế xe bồn, rút ruột xăng dầu rồi tuồn ra ngoài bán.
Sau khi rút trộm xăng dầu, các tài xế xe bồn pha trộn tạp chất vào bồn để đủ số lượng, đóng lại niêm phong đi giao cho các cây xăng dầu trên địa bàn tp Hcm và các tỉnh khác.
Vâng, với rất nhiều vụ cháy xe ô tô, xe máy xảy ra trong thời gian vừa qua và xăng dầu kém chất lượng cũng có thể là một nguyên nhân gây ra, thì vụ việc lần này cần phải được điều tra một cách kỹ lưỡng để xử lý nghiêm minh các đối tượng.
Thưa quý vị, sau một thời gian dài chờ đợi thì bom tấn Kong Skull Island hay Kong đảo Đầu Lâu với rất nhiều bối cảnh ở Việt Nam.
Đã chính thức ra mắt. Tuy nhiên, buổi lễ ra mắt bộ phim này tại thành phố Hồ Chí Minh đã không hề trọn vẹn khi một ngọn lửa lớn đã bất ngờ bùng phát khi buổi lễ đang diễn ra, khiến hàng trăm người phải tháo chạy toán loạn.
Vào khoảng 19 giờ tối qua, vụ cháy phát ra nhiều tiếng nổ lớn và ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, chỉ trong vòng 3 phút đã thiêu rụi toàn bộ sân khấu, hệ thống âm thanh ánh sáng.
Nhận được tin báo, 3 xe chữa cháy và hơn 30 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 7 đã có mặt kịp thời, nhanh chóng cô lập đám cháy, không cho lây lan qua khu vực siêu thị.
Sau 10 phút nỗ lực, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. May mắn vụ cháy không có thương vong về người, nhưng thiệt hại về tài sản là hơn 1 tỷ đồng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do tàn lửa từ phần đuốc biểu diễn của diễn viên múa bất cẩn bén vào phần mô hình trang trí. Do chất liệu dễ bắt cháy, sân khấu ngoài trời do lớn nên ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn trên đường Nguyễn Văn Cừ, quận Long Biên, Hà Nội, sau khi lái ô tô tông hàng loạt người nhập viện, tài xế Vũ Trọng Tiến, trú tại quận Long Biên đã bị tạm giữ hình sự để tiến hành điều tra về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Như tin đã đưa, vào tối ngày 7 tháng 3, ông Tiến điều khiển xe ô tô chở vợ đi trên đường Nguyễn Văn Cừ, hướng từ cầu Chương Dương về cầu Chui. Đến trước cửa số nhà 100, chiếc xe ô tô này va chạm với xe máy do một phụ nữ điều khiển đi cùng chiều, khiến xe máy bị đổ. Người phụ nữ ngã ra đường và bị thương nhẹ.
Chiếc xe ô tô sau đó tiếp tục đâm gây thương tích cho 5 người, tông vào các phương tiện và đâm gãy 3 biển báo, một cây xanh, một trụ nước cứu hỏa, hai xe đạp điện, hai xe máy. Vợ ông Tiến ngồi trên xe ô tô cũng bị thương nặng.
Sáng ngày 8 tháng 3, ông Tiến đã đến cơ quan công an trình diện. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Văn Thương, trú tại huyện U Minh Thượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Thông tin ban đầu, chiều ngày 4 tháng 2, sau khi ăn nhậu, Thương đến nhà mẹ ruột ở xã Vĩnh Thuận thì gặp em gái ruột là Võ Thị Tuyết cũng có mặt ở đây.
Do có mâu thuẫn từ trước, sẵn hơi men trong người nên khi gặp chị Tuyết, Thương đã lấy chiếc ghế đánh liên tiếp vào đầu, sau đó dùng chiếc chìa khóa xe máy đâm nhiều cái vào vùng mặt làm chị Tuyết bị thương nặng.
Vâng, hiện nay tình trạng thanh thiếu niên có hành vi côn đồ sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn, đặc biệt là các nhóm đối tượng sau khi sử dụng rượu bia hoặc các chất kích thích khác dẫn đến nhiều hoạt động phạm tội hết sức manh động, đang ở mức đáng báo động.
Điều đáng nói là tình trạng này thì không chỉ xuất hiện tại các địa bàn trung tâm thành phố mà đang có chiều hướng gia tăng tại các địa bàn miền núi, vùng sâu, vùng xa. Phản ánh sau được thực hiện trên địa bàn tỉnh Yên Bái, nơi mà từ đầu năm đến nay đã xảy ra hàng chục vụ án cố ý gây thương tích.
Đối tượng Đỗ Văn Phát, sinh năm 1988, trú tại tổ 66, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, vừa bị bắt giữ về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Phát khai nhận sau khi đi uống rượu về, Phát gây sự với anh.
đối tượng đỗ văn phát sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy trú tại tổ sáu mươi sáu phường yên ninh thành phố yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái
đối tượng đỗ văn phát sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám trú tại tổ sáu mươi sáu phường yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái thành phố yên bái

Từ thực tế các vụ án cướp giật tài sản xảy ra cho thấy, ban đêm, đường vắng vẻ và nạn nhân là phụ nữ là những yếu tố mà các đối tượng phạm tội đã tận dụng một cách triệt để.
Vì sao lại là phụ nữ? Bởi đối tượng này thì thường đeo nhiều trang sức, túi xách chứa tài sản và sức kháng cự cũng yếu hơn nam giới.
Đặc biệt, bên cạnh thủ đoạn tinh vi của các đối tượng thì sự thiếu cảnh giác trong bảo vệ tính mạng và tài sản đã vô tình tạo cơ hội để kẻ gian lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Cảnh báo về vấn đề này tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt giữ Phan Văn Thịnh, 21 tuổi, trú tại thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa về hành vi cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Qua đấu tranh bước đầu, Phan Văn Thịnh khai nhận, trong khoảng thời gian từ cuối tháng 11 năm 2016 đến cuối tháng 1 năm 2017.
Thịnh đã cùng Lê Thế Chiến, 23 tuổi, ở cùng địa phương, điều khiển xe máy thực hiện trên 10 vụ cướp giật, chủ yếu là điện thoại di động.
Số tài sản cướp giật được, Thịnh và Chiến mang đến các tiệm cầm đồ bán lấy tiền tiêu xài.
Thực tế cho thấy những phụ nữ đi trên đường thường chủ quan, mất tập trung.
Lợi dụng lúc nạn nhân mất cảnh giác, các đối tượng thường bám sát theo sau để theo dõi con mồi.
Trong quá trình di chuyển, các đối tượng sẽ có những biểu hiện như tăng ga, lạng lách, đánh võng, cùng chiều với nạn nhân.
Gặp điều kiện thuận lợi, bọn chúng sẽ ra tay cướp giật tài sản của nạn nhân rồi phóng xe tàu thoát.
Chính sự chủ quan mất cảnh giác của người dân đã vô tình tạo cơ hội để kẻ gian lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội. Hiện.
Về đặc biệt là tình hình mà cướp giật trên đường thì đối tượng bị xâm hại phần lớn là phụ nữ và trẻ em.
Khi trong tham gia giao thông có đi đường mất cảnh giác là ăn mặc hở hang.
Màn đeo treo nữ trang, đối tượng lợi dụng những người như thế.
Dùng xe phân khối lớn bám theo sơ hở của người có tài sản thì thực hiện hành vi cướp giật.
Để mà nhân dân làm tốt phòng ngừa thì chúng tôi thông báo cho bà con nhân dân khi ra đường là hết sức lưu ý.
Tuyệt đối không được ăn mặc hở hang và mang đeo treo nữ trang phải cẩn thận.
Tránh những trường hợp là để cho đối tượng bám theo lợi dụng trong lúc sơ hở để thực hiện hành vi trộm cắp gây hậu quả nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, lực lượng công an Quảng Ngãi sẽ tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhất là các phong trào ở khu phố, khu dân cư, phòng chống tội phạm.
Đồng thời phát huy ý thức trách nhiệm của cộng đồng, của người tham gia giao thông trong đấu tranh ngăn chặn.
Và xử lý các tình huống cướp và cướp giật tài sản trên đường.

Tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh với chị Minh Hương và chị Thu Thủy. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi với những tin tức an ninh trật tự mới nhất mà biên tập viên đã gửi tới cho quý vị khán giả. Vâng, quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau ít phút. Optimum Gold mới, dễ tiêu hóa, tăng thêm 20% DHA từ tảo và dầu cá cùng lutein giúp phát triển não bộ, chiều cao và tăng sức đề kháng. Optimum Gold mới được công nhận bởi UKAS Anh Quốc, bé hấp thu khỏe, phát triển trí não tốt hơn. Xin Mentos Fresh Action cực sảng khoái. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội sản xuất, tàng.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.